Về trưa và chiều, Bắc Bộ trời sẽ có nắng và nhiệt độ tiếp tục tăng nhẹ lên mức từ 23 đến 25 độ.
Riêng đối với các tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên và cả Sơn La.
Nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 28 độ.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động lưu thông và mua sắm trong những ngày cuối năm.
Khối không khí lạnh yếu đi, trong sáng ngày hôm nay hầu khắp Trung Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Quảng Ngãi vẫn còn có mây nhiều.
Vùng ven biển tiếp tục xuất hiện sương mù dày.
Làm cho tầm nhìn xa duy trì ở mức thấp.
Tuy nhiên từ sau 8 giờ sáng khi mà gió đông nam của không khí lạnh yếu đi.
Vùng áp thấp phía Tây mở lại.
Vì thế suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Trời sẽ đồng loạt chuyển nắng.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ giữ ở mức từ 23 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ phổ biến mức từ 26 đến 28 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận trời có nắng từ sớm.
Vì thế mà nền nhiệt tiếp tục duy trì ở mức cao trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực các tỉnh thành Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay.
Tiếp tục nằm sâu trong khối không khí biển khô.
Trời vẫn có nắng từ sớm, tuy nhiên thì cường độ nắng không mạnh.
Vì thế mà nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ duy trì mức từ 28 đến 31 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trời không quá nóng.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi, gió trên hầu khắp các vùng biển đều tiếp tục giảm xuống.
Ở khu vực hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc đều duy trì mức từ cấp 4 đến cấp năm.
Mưa rông chỉ xuất hiện một vài nơi nên nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.